Để cung cấp một dịch vụ lừa đảo khác.
Chúng tôi không sợ rằng là mình dở để phát triển thị trường.
Chúng tôi không sợ là chúng tôi phải thay đổi.
Để có thể sáng tạo ra nhiều dịch vụ mới.
Để cung cấp dịch vụ tốt cho đất nước.
Hay là có thể đưa ra thế giới.
Chúng tôi sợ chính là cái sự cạnh tranh không lành mạnh.
Hay là những cái cá nhân, những cái công ty mà.
Mà sống ký sinh trên thương hiệu của chúng tôi.
Về những cái chia sẻ về điện hoa ngày hôm nay.
Chúc cho Hoa Yêu Thương.
Sớm kêu gọi được thêm nhiều nhà đầu tư.
Để cho có thể là.
Hoa yêu thương có thể tới được.
Tất cả mọi người.
Chúc mọi người có một ngày của mẹ.
Bên gia đình.
Và nhận được nhiều yêu thương từ người mẹ của mình.
Hẹn gặp lại quý vị và khán giả.
Vào đúng khung giờ này tuần sau.
Xin chào và hẹn gặp lại.